Vào đêm ngày 2 tháng 10 có khoảng 6.000 lượt người dân từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Đã xuyên đêm về quê qua tỉnh Bình Phước và được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước hỗ trợ.
Dẫn đoàn đi qua tỉnh đến địa phận giáp danh giữa tỉnh Bình Phước và tỉnh Đắk Nông.
Khoảng 21 giờ tối ngày 2 tháng 10, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã sử dụng các xe chuyên dụng.
Dẫn đoàn phương tiện hàng ngàn xe máy từ chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên đường DT 7.
Giáp danh giữa Bình Phước, Bình Dương đi qua các địa bàn huyện Đồng Phú, thành phố Đồng Xoài, huyện Bù Đăng.
Đến chốt kiểm soát dịch bệnh trên đường quốc lộ 14 giáp danh với tỉnh Đắk Nông.
Số phương tiện này hầu hết là người dân các tỉnh Tây Nguyên như Đắk Nông, Đắk Lắc, Gia Lai.
Cùng một số tỉnh miền Trung như Nghệ An, Hà Tĩnh đã quyết định trở về quê sau một thời gian dài.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Các doanh nghiệp ngưng hoạt động khiến cho người dân không có việc làm, không có thu nhập.
Khiến cho họ quyết định trở về quê.
Dù được các địa phương tuyên truyền vận động, người dân hãy tiếp tục ai ở yên đó.
Tuy nhiên, nhiều người chia sẻ không thể cầm cự thêm và cố gắng thêm nữa.
Đoàn xe đi qua khu vực thành phố Đồng Xoài trải dài khoảng 5 km đã được hàng chục xe chuyên dụng.
Do cảnh sát giao thông hỗ trợ dẫn đoàn nhằm đảm bảo đoàn đi đúng hành trình.
Theo đoàn còn có một số xe nâng, xe cứu hộ giao thông do.
Một số doanh nghiệp tự nguyện tham gia để hỗ trợ bà con trên đường về quê nếu như xe bị hư hỏng dọc đường.